Sau khi được Cục Hàng không Việt Nam cấp phép tăng tần suất chuyến bay chặng nội địa để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Nhiều hãng hàng không cũng đã tăng giá vé máy bay.
Đến nay, các hãng Vietnam Airlines, Bamboo Airways, Vietjet Air đều được tăng tần suất khai thác lên 2 chuyến một ngày.
Trong khi đó, chuyến bay Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng vẫn giữ nguyên một chuyến trên một ngày.
Tuy nhiên, giá vé máy bay của các hãng trong tháng 4 cao hơn hẳn so với bình thường.
Đơn cử, giá vé máy bay một chiều của Vietnam Airlines từ 2,7 đến 4,7 triệu đồng đối với hạng phổ thông và 6,7 triệu đồng đối với hạng thương gia.
Bamboo Airways có giá từ 2,9 đến 3,2 triệu đồng.
Vietjet Air bán vé một chiều tuyến bay trên với giá 2,9 triệu đồng trở lên.